Nhóm năm thanh niên trên, chiều tối ngày 5 tháng 3, Bình chở năm thanh niên trên đến xã Sơn Hải, huyện Sơn Hà dự đám cưới của người bạn.
Đến hơn 1 giờ sáng ngày 6 tháng 3 thì cả nhóm trở về thị trấn Di Lăng và gặp tai nạn tại cầu Xà Năng.
Theo nhiều người dân, tổ chức cứu số thanh niên trên đưa ra khỏi xe. Lúc này xe vẫn mở nhạc vũ trường.